Thay vì cứ lớn lên là dựng vợ gả chồng, làm nương làm rẫy, những năm trở lại đây.
Nhiều thanh niên người dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã thay đổi tư duy.
Vượt ra khỏi những hủ tục lạc hậu của làng bản để ra thành phố học nghề.
Tìm kiếm việc làm, vừa mở mang kiến thức, vừa ổn định cuộc sống cho bản thân và gia đình.
Sinh năm 1996, là con thứ hai trong một gia đình hộ nghèo có tới 5 anh chị em.
Quanh năm chỉ biết đến nương rẫy, em Giàng Thị Bầu, người dân tộc Mông.
Ở bản Thảo Chu Trải, xã Chế Cù Nha, huyện Mù Cang Chải đã quyết tâm vượt gần 200 km.
Ra thành phố xin vào làm công nhân may tại công ty trách nhiệm hữu hạn Unico Global Yên Bái.
Sau 3 tháng làm việc tại công ty, em đã có nguồn thu nhập ổn định với gần 4 triệu đồng mỗi tháng.
Từ số tiền này, ngoài chi tiêu cho bản thân, Bầu cũng đã dành dụm gửi về giúp đỡ cho bố mẹ và các em ở nhà.
Em mong là mọi người cũng sẽ đi làm.
Như em và để lo cho cuộc sống ổn định hơn và cũng như là làm giàu cho quê hương mình nhiều hơn.
Giúp cho mọi người cải thiện cuộc sống, vừa lo cho bản thân mình và vừa lo được cho gia đình.
Trước đây cuộc sống và việc làm của người dân tộc vùng cao tỉnh Yên Bái dễ rơi vào tình trạng bấp bênh.
Không ổn định, khó duy trì, trình độ dân trí thấp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ về mất ổn định an ninh chính trị.
Tuy nhiên, những năm trở lại đây, tỉnh Yên Bái đã quan tâm thu hút đầu tư.
Mời gọi các doanh nghiệp mở rộng sản xuất, kinh doanh.
Nhờ đó, hàng nghìn lao động nông thôn của địa phương đã trở thành công nhân của các nhà máy may công nghiệp.
Trong đó có trên 800 lao động là người dân tộc thiểu số trực tiếp làm việc tại các công ty may mặc.
Thì trong thời gian tới thì Liên đoàn Lao động tỉnh cùng các cấp công đoàn sẽ tập trung vào đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để vận động để người lao động tham gia vào tổ chức công đoàn.
Để mà có cái cơ hội để cho tổ chức công đoàn để chăm lo, bảo vệ cái quyền lợi ích chính đáng cho người lao động.
Giải quyết việc làm cho người dân tộc thiểu số là chính sách xã hội cơ bản của đất nước và của tỉnh Yên Bái.
nhằm mục tiêu phát triển bền vững con người.
Có thể nói sự chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức, ý chí vươn lên thoát nghèo.
Không trông chờ ỉ lại vào chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Của nhiều lao động trẻ người dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh đã góp phần quan trọng cải thiện đời sống.
Nâng cao mức thu nhập cho gia đình.
nâng cao trình độ dân trí, đưa cuộc sống của người dân tộc vùng cao Yên Bái ngày càng ấm no và hạnh phúc.